Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa ban hành thông tư 35 quy định mức điều chỉnh tiền lương và thu nhập tính đóng bảo hiểm xã hội năm 2019.
thông tư này sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày mười năm tháng một năm hai nghìn hai mươi
Các quy định tại thông tư được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Theo đó, đối với đối tượng quy định tại khoản 1 điều 1 thông tư 35, tiền lương tháng đã đóng bảo hiểm xã hội được điều chỉnh theo công thức.
Tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội sau điều chỉnh bằng tổng tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội của từng năm.
Nhân với mức điều chỉnh tiền lương đã đóng bảo hiểm xã hội của năm tương ứng.
Trường hợp thuộc khoản 2 điều 1 thông tư 35, thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội được điều chỉnh theo công thức.
Thu nhập tháng đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện sau điều chỉnh của từng năm bằng tổng thu nhập tháng đóng bảo hiểm xã hội của từng năm.
Nhân với mức điều chỉnh thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội của năm tương ứng.